Tại phiên toàn thể thứ nhất của hội nghị lần thứ 28 Diễn đàn Nghị viện châu Á-Thái Bình Dương.
Đang diễn ra tại thủ đô Canberra, Australia.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có bài phát biểu quan trọng.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh tới vấn đề nâng cao vai trò của nghị viện, thúc đẩy hòa bình, an ninh và thịnh vượng trong khu vực.
Trong bối cảnh thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoại giao nghị viện đa phương, trong đó có Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương, có vai trò quan trọng.
Mang lại cơ hội đối thoại, xây dựng lòng tin, ngăn ngừa xung đột.
Thông qua việc tôn trọng luật pháp quốc tế, hiến trương Liên Hợp Quốc.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề xuất thúc đẩy quan hệ đối tác nghị viện trong năm 2020.
Với việc tăng cường xây dựng lòng tin, hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau.
Kết nối và mở rộng quan hệ đối tác nghị viện giữa diễn đàn với APEC, IPA, IPU và các tổ chức quốc tế.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng kêu gọi các nghị viện thành viên diễn đàn.
Cùng điều hành với chính phủ quan tâm đến phát triển bền vững.
Đưa quan điểm phát triển bền vững, bao trùm trở thành định hướng thường xuyên, lâu dài vì lợi ích của tất cả các bên.
Quốc hội Việt Nam đề xuất tổ chức các hoạt động hợp tác liên nghị viện vì phát triển bền vững trong năm Chủ tịch IPA 2020.